Tiếp Bộ trưởng Bộ Môi trường Kinh doanh, Thương mại và Doanh nghiệp Romani vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn phía Romani tạo điều kiện cho nông sản Việt Nam tiếp cận thị trường Romani đầy tiềm năng.
Bộ trưởng Stefan Radu Opre trân trọng chúc mừng Việt Nam vừa bầu chủ tịch nước mới.
Bộ trưởng Stefan Radu Opre vui mừng thông báo với Thủ tướng kết quả làm việc tốt đẹp với Ban Kinh tế Trung ương, Bộ Công Thương và một số cơ quan bộ ngành của Việt Nam để thúc đẩy quan hệ hợp tác hai nước.
Trong cuộc trao đổi với Bộ Công Thương về thúc đẩy hợp tác thương mại và kinh tế, hai bên thấy rằng Việt Nam Rumani có nhiều tiềm năng hợp tác, đặt mục tiêu kim ngạch thương mại hai chiều đạt 500 triệu đô la Mỹ trong tương lai gần, thay vì 200 triệu đô la Mỹ hiện nay.
Ông Stefan Radu Opre cũng cho biết, 6 tháng đầu năm 2015.
Rumani là chủ tịch của Ủy ban châu Âu EC và đây là cơ hội tốt trong việc thúc đẩy hợp tác giữa Việt Nam EU nói chung và Việt Nam Rumani nói riêng, trong đó có thúc đẩy sớm ký kết Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Thủ tướng nhấn mạnh, Việt Nam đã và sắp tham gia ký kết tổng cộng 16 hiệp định thương mại tự do thế hệ mới, mở ra cơ hội hợp tác lớn cho các doanh nghiệp Việt Nam và Rumani.
Về các giải pháp để nâng cao kim ngạch thương mại hai chiều, Thủ tướng mong muốn hai bên thúc đẩy để kim ngạch thương mại hai chiều không chỉ đạt con số 500 triệu đô la Mỹ mà phải đạt kết quả tích cực hơn.
Thủ tướng cũng đề nghị Ủy ban Liên chính phủ hai nước cần phối hợp đưa ra các biện pháp cụ thể để thúc đẩy quan hệ hai nước trên mọi lĩnh vực.
Theo đó cần rà soát các quy định, thủ tục và gỡ bỏ các quy định gây cản trở hợp tác hai nước, trong đó có các thủ tục hành chính thuế và đầu tư.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn Bộ trưởng thúc đẩy chính phủ Rumani với tư cách Chủ tịch EC 6 tháng đầu năm 2019, tạo thuận lợi cho việc ký kết, phê chuẩn Hiệp định EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư IPA.